Cuộc xung đột Nga-Ukraine đã đẩy hơn 10 triệu người Ukraine phải đi sơ tán.
Đây được coi là làn sóng sơ tán lớn nhất ở châu Âu kể từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Giờ đây một số người đã bắt đầu trở lại quê nhà để đoàn tụ với người thân.
Ở ga tàu thành phố lớn thứ hai Ukraine Kharkov, những người chồng, người cha hồi hộp ngóng chờ.
Được nhìn thấy người thân với những bó hoa trên tay.
Và cuối cùng, sau nhiều tuần, nhiều tháng, người thân đã trở lại trong vòng tay của họ.
Bà Tatiana đã chia tay chồng hôm 5 tháng 3 để đi sơ tán ở Slovakia.
Vẫn nguy hiểm, thỉnh thoảng vẫn có đạn pháo. Vẫn còn nguy hiểm, nhưng tôi muốn về nhà.
Người Slovakia đón tiếp chúng tôi rất tốt, nhưng chẳng đâu như ở nhà.
Khi chiến sự ở Kharkov giảm bớt hơn 2 tuần nay, ngày càng có nhiều người con của thành phố trở về quê nhà.
Bất chấp việc thống đốc vùng Kharkov đã lên tiếng.
Kêu gọi công.
Dân không nên liều mình trở về và đạn pháo vẫn thỉnh thoảng đổ xuống, cướp đi sinh mạng con người.